Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trên địa bàn tỉnh Cà Mau xuất hiện mưa lớn, gió giật mạnh.
Dông lốc đã làm hơn 100 hectare lúa hẻ thu của bà con nông dân bị gãy đổ và ngập úng.
Diện tích lúa bị sập và ngập úng tập trung ở huyện Trần Văn Thời.
Trong đó các xã Khánh Bình Đông, Khánh Hưng, Trần Hợi và Khánh Lộc bị ảnh hưởng nhiều nhất với tổng số 100 hectare.
Hiện nay mực nước lên cao khoảng 1 mét ở những vùng trũng của huyện Trần Văn Thời nên lúa chín không thể thu hoạch bằng máy gặt đập liên hợp.
Nếu cắt bằng thủ công, giá nhân công 500 đồng một công nhưng cũng không có người cắt.
Tình trạng này đã làm ảnh hưởng đến năng suất, sản lượng và tiến độ thu hoạch vụ lúa hẻ thu của bà con nông dân trong tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo các ngành chức năng, chính quyền địa phương tiếp tục hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, bảo vệ vụ mùa sản xuất.